Tại buổi họp báo thường kỳ, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng đã thông tin một số hoạt động đối ngoại sẽ diễn ra trong tháng 10.
Và trả lời một số câu hỏi liên quan đến vấn đề quốc tế và khu vực diễn ra trong tuần.
Trả lời câu hỏi đề nghị cho biết phản ứng của Việt Nam về công hàm của Anh, Pháp, Đức trình Liên Hợp Quốc liên quan đến vấn đề Biển Đông.
Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng cho biết.
ASEAN 2020. Lập trường của Việt Nam về các vấn đề liên quan đến Biển Đông là nhất quán và đã được thể hiện trong nhiều dịp khác nhau.
Việt Nam cho rằng các nước chia sẻ nguyện vọng và mục tiêu chung về việc duy trì và thúc đẩy hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở Biển Đông.
Để thực hiện điều này, việc tôn trọng trật tự pháp lý trên biển và thực thi đầy đủ, thiện chí, trách nhiệm Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển.

Việt Nam hoan nghênh lập trường của các nước về vấn đề Biển Đông phù hợp với luật pháp quốc tế và chia sẻ quan điểm như đã nêu trong tuyên bố dịp hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 36 vừa qua.
Và thông cáo chung của Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN lần thứ 53 rằng Công ước của Liên Hợp Quốc về Luật Biển 1982 là khuôn khổ pháp lý điều chỉnh mọi hoạt động trên biển và đại dương.
Với tinh thần đó, theo người phát ngôn Bộ Ngoại giao, cùng với ASEAN, Việt Nam mong rằng các đối tác của ASEAN sẽ nỗ lực đóng góp.
Vào việc duy trì hòa bình, ổn định hợp tác tại Biển Đông và giải quyết các tranh chấp thông qua đối thoại và cùng các biện pháp hòa bình khác theo luật pháp quốc tế.
Vì lợi ích chung phù hợp với nguyện vọng của các nước trong khu vực và cộng đồng quốc tế.
Bên cạnh đó, người phát ngôn của Bộ Ngoại giao đồng thời thể hiện mong muốn sớm nối lại vòng đàm phán COC vốn bị gián đoạn bởi đại dịch COVID-19.
Coi việc đạt được COC phù hợp với Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982, UNCLOS năm 1982.
Là một trong những ưu tiên trong thời gian tới.